Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam.
Để ứng phó với đợt mưa lũ kéo dài sắp diễn ra, các cơ quan chức năng của tỉnh cùng với chính quyền địa phương.
Ở những vùng có nguy cơ ngập lụt đã triển khai nhiều giải pháp ứng phó với mưa lũ.
Và theo đó, bắt đầu từ lúc 13 h 30 chiều ngày hôm nay, hồ thủy điện Phú Ninh bắt đầu xả tràn để đón lũ.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 12.
Các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Nam xuất hiện mưa vừa, mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Do vậy, để bảo đảm công trình và an toàn cho vùng hạ du, đơn vị quản lý vận hành hồ Phú Ninh sẽ bắt đầu xả tràn.
Từ lúc 13 h 30 chiều ngày 12 tháng 12 với lưu lượng là 62 đến 180 m khối trên giây, tùy thực tế lượng nước đổ về hồ để đón lũ.
Theo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam cho biết.
Đây là lần thứ 6 hồ Phú Ninh tiến hành xả tràn.
Từ ngày 20 tháng 11 vừa qua cho đến nay. Được biết, hiện tại các hồ thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam hoạt động bình thường theo quy trình.
Tri cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung Tây Nguyên cho biết.
Tại thời điểm 19 h ngày 11 tháng 12, các hồ đang xả theo quy trình vận hành liên hồ chứa với lưu lượng xả cụ thể.
Thủy điện A Vương 28 m khối trên giây, sông Tranh 2 xả 497 m khối trên giây và thủy điện sông Bung 4 xả 166 m khối trên giây.
Để đưa mực nước hồ về mực nước đón lũ.